Thời gian diễn ra lễ meeting diễu binh diễu hành đã cận kề.
Thời điểm này, công tác đảm bảo giao thông các tuyến đường trong dịp đại lễ đã được lực lượng công an Hà Nội triển khai quyết liệt.
Ghi nhận niềm vui của các phạm nhân trước ngày đặc xá tại trại tạm giam Công an tỉnh Quảng Trị.
Cảnh giác với chiêu trò chữa bệnh bằng nhân điện.
Phóng sự ghi nhận tại Đắk Lắk.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, chuẩn bị cho lễ kỷ niệm 70 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Vào tối ngày hôm qua tại quảng trường Ba Đình, thủ đô Hà Nội.
bàn tổ chức cấp quốc gia kỷ niệm các ngày lễ lớn trong hai năm hai nghìn mười bốn hai nghìn mười năm
Đã tổ chức lễ tổng duyệt chương trình meeting diễu binh diễu hành.
Kỷ niệm 70 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Buổi tổng duyệt gồm các phần.
Điều hành nghi lễ, lễ rước đuốc, lễ chào cờ, pháo lễ, diễu binh, diễu hành, diễu hành nghệ thuật.
Khối đứng của lực lượng vũ trang, xếp hình, xếp chữ.
Đúng 20 giờ, chương trình tổng diễn tập chính thức bắt đầu.
Sau đó là phần diễu binh của các lực lượng vũ trang Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Lực lượng công an nhân dân tham gia phần diễu binh.
Đi đầu là tổ cờ truyền thống.
Tiếp đó là các khối.
Nam sĩ quan an ninh nhân dân, nam sĩ quan cảnh sát nhân dân, nữ sĩ quan cảnh sát giao thông.
Nam sĩ quan trinh sát kỹ thuật nghiệp vụ phòng chống tội phạm.
Nữ chiến sĩ cảnh sát đặc nhiệm, cảnh sát cơ động, cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu hộ cứu nạn công an xã.
Các lực lượng tham gia diễu hành trong lễ tổng duyệt đã thể hiện niềm tự hào.
Sự lớn mạnh trưởng thành của lực lượng vũ trang nhân dân.
Cổ vũ động viên toàn Đảng, toàn dân ta.
Hăng hái vươn lên thực hiện thắng lợi công cuộc đổi mới.
Xây dựng thành công và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Các lực lượng đã phối hợp chặt chẽ, đảm bảo an ninh, trật tự.
Phân luồng giao thông cho buổi lễ tổng duyệt tổ chức thành công.
Vâng, chỉ còn ít ngày nữa sẽ diễn ra lễ meeting diễu binh diễu hành.
Kỷ niệm 70 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Đây cũng là thời điểm lực lượng công an lên phương án.
Đảm bảo an ninh trật tự, an toàn, phục vụ lễ meeting diễu binh diễu hành.
Trong đó công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Cũng đang được lực lượng cảnh sát giao thông thủ đô.
Chủ động triển khai trên các tuyến phố.
Ghi nhận sau của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Khác hẳn với khung cảnh đông đúc, hỗn độn thường ngày.
Trên các tuyến phố cung đường ở thủ đô.
Có một điều đặc biệt trên tuyến đường thanh niên ngày hôm nay.
Là người dân rất có ý thức tham gia giao thông.
Lý do thật đơn giản, họ đã ý thức được.
Việc cấm đường là để phục vụ cho lễ duyệt binh.
Tiến tới ngày đại lễ của dân tộc.
Để bảo đảm tốt cho các hoạt động của lễ meeting, diễu binh diễu hành.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Đã chia địa bàn bảo vệ gồm 5 tiểu khu.
Thuộc địa bàn các quận Hoàn Kiếm, Ba Đình, Tây Hồ, Đống Đa.
Trong đó đặc biệt chú ý tới 40 tuyến phố cấm trong ngày 29 tháng 8 và các ngày mùng 1, mùng 2 tháng 9. Tại các cái trục chính thì chúng tôi đều bố trí đủ cái lực lượng trên địa bàn thành phố để phục vụ cho các cái khối diễu binh, diễu hành cũng như các khối quần chúng tại các cái điểm về tập kết trên địa bàn thành phố. Tôi đã cụ thể từng cái vị trí, rất là đặc biệt những chỗ tuyến vành đai, ví dụ như tuyến đội 2 thì là Âu Cơ, Nghi Tàm.

Các đoàn khách ra vào đảm bảo thuận lợi, an toàn và thuận tiện nhất.
Đối với phương án sắp xếp phương tiện tại vòng ngoài.
Cũng như chốt bảo vệ vòng trong.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã lên phương án chuẩn bị cụ thể.
Bố trí trên 250 chốt với 625 cán bộ chiến sĩ đứng chốt phân luồng.
Chỉ huy giao thông kết hợp tuần tra kiểm soát.
Cán bộ chiến sĩ tham gia xếp xe.
Huy động trên.
huy động trên hai mươi một xe cẩu kéo phương tiện
Ngoài ra, lực lượng cảnh sát giao thông.
Cũng đưa ra khuyến cáo đối với người dân trong dịp này.

Đội cảnh sát số 2 cũng như là đội số 4, số 5 tính toán.
Các phương án phân luồng khi mà có những sự cố hoặc là có những.
Cái sự phức tạp về hoạt động giao thông.
Diễn ra. Mong tất cả nhân dân tham gia lưu thông.

được thuận lợi an toàn và kết quả cao nhất
Những tuyến phố bị cấm đường trước ngày diễn ra lễ kỷ niệm 70 năm Cách mạng tháng 8, Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Dòng người vẫn qua lại nhộn nhịp như thường nhật.
Và cũng giống như các cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Cả đất nước đang hướng về sự kiện trọng đại của mùa thu lịch sử đã mang lại độc lập tự do cho dân tộc.
Ngày hôm qua tại trại tạm giam Công an tỉnh Bắc Kạn, Hội Liên hiệp Thanh niên tỉnh Bắc Kạn phối hợp với Đoàn Thanh niên Công an tỉnh.
Tổ chức chương trình giao lưu thắp sáng ước mơ hoàn lương.
Tham gia đêm giao lưu là đại diện một số sở ban ngành, đoàn viên thanh niên và 39 phạm nhân đang thụ án tại trại tạm giam công an tỉnh.
Tại chương trình giao lưu năm nay, các phạm nhân được xem phóng sự về những cuộc gặp gỡ của người thân với phạm nhân ngay tại trại giam.
Bức tâm thư của phạm nhân Lê Quang Hưng viết cho mẹ đã khiến nhiều người xúc động.
Tại đêm giao lưu, Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tỉnh Bắc Kạn đã tặng quà cho 10 phạm nhân có quá trình lao động cải tạo tốt.
Chương trình giao lưu có ý nghĩa sâu sắc trong việc giáo dục, huy động sức mạnh của đoàn viên thanh niên chung tay cùng toàn xã hội giúp đỡ những người lầm lỗi sớm hòa nhập với cộng đồng.
Đồng thời động viên các phạm nhân đang trong thời gian chấp hành án tích cực lao động, cải tạo để sớm được trở về với gia đình.
Trong những ngày này, có đến các trại giam, trại tạm giam trên cả nước mới cảm nhận được hết những niềm hạnh phúc, sự phấn khởi của các phạm nhân, những người một thời lầm lỗi đang chấp hành hình phạt nghiêm minh của pháp luật.
Bởi tới đây, những phạm nhân này sẽ được đặc xá tha tù trước thời hạn và trở về tái hòa nhập cộng đồng nhờ chính sách khoan hồng nhân đạo của Đảng và Nhà nước.
Phía sau niềm vui đó cũng chất chứa biết bao tâm tư nỗi niềm của các phạm nhân với quyết tâm làm lại cuộc đời, trở thành người có ích cho xã hội.
Hơn 2 năm cải tạo ở trại tạm giam, Công an tỉnh Quảng.

Trở về địa phương sẽ sớm trình diện với địa phương, cố gắng để phấn đấu trở thành một người có ích cho gia đình và cho xã hội.
Không riêng gì phạm nhân Nguyễn Hữu Anh, mà 10 phạm nhân khác tại trại tạm giam Công an tỉnh Quảng Trị cũng được đặc xá trong dịp lễ Quốc khánh 2 tháng 9 năm nay.
Ngoài sự cố gắng, nỗ lực của mỗi phạm nhân trong quá trình cải tạo, cũng phải kể đến sự giúp đỡ của các cán bộ giám thị trại giam đã sâu sát, gần gũi, giúp phạm nhân nhận ra lỗi lầm của mình.
Những phạm nhân được đặc xá lần này sẽ là niềm an ủi, sự khích lệ lớn cho các phạm nhân khác còn ở trong trại yên tâm cải tạo.
Trong thời gian tới đây thì tôi thì cố gắng để cải tạo tốt, hoàn thành các cái công việc mà cán bộ đã giao để sớm được hưởng sự khoan hồng của Đảng, Nhà nước, về với gia đình, với xã hội.
Tuy nhiên, cũng giống như các trại giam khác trên cả nước.
băng khoan lớn nhất của trại tạm giam là trại tạm giam
Công an tỉnh Quảng Trị, trước mỗi dịp đặc xá là khả năng tái hòa nhập cộng đồng của các phạm nhân.
Chính vì thế, trong quá trình cải tạo, ngoài việc tư vấn giáo dục pháp luật, đạo đức.
Thì công tác hướng nghiệp, đào tạo nghề cho các phạm nhân được các cán bộ trại giam đặc biệt quan tâm.
Chúng tôi đã tổ chức tiếp tục triển khai các đợt học tập để tạo điều kiện cho họ tái hòa nhập cộng đồng.
Như là tổ chức các bữa sinh hoạt học tập các pháp luật, các nội dung của pháp luật về an toàn giao thông, về.
Hình sự, rồi hôn nhân gia đình và cũng như các cái điều kiện về tái hòa nhập cộng đồng.
Tạo điều kiện trang bị cho họ khi trở về địa phương được thuận lợi hơn.
Trong dịp này, hơn 18.000 phạm nhân trên cả nước sẽ được sum vầy, đoàn tụ bên người thân và gia đình.
Niềm vui được thể hiện qua từng ánh mắt, nụ cười của các phạm nhân trong bài hát.
Như có Bác Hồ trong ngày vui đại thắng.
Hy vọng rằng với những chính sách khoan hồng, nhân đạo của Đảng và Nhà nước.
Sẽ giúp các phạm nhân có thêm nghị lực, niềm tin vào cuộc sống.
Để trở thành những công dân tốt, có ích cho xã hội, cho đất nước.
Sáng nay tại Nghệ An, Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Nghệ An.
Tổ chức tập huấn công tác truy nã tội phạm cho đoàn cán bộ thuộc lực lượng cảnh sát Bộ An ninh Lào.
Tại buổi tập huấn, Công an tỉnh Nghệ An đã chia sẻ truyền đạt những kinh nghiệm.
Bài học rút ra từ các chuyên án truy bắt đối tượng truy nã Việt Nam trốn sang Lào.
Đồng thời hướng dẫn giải đáp những vướng mắc nảy sinh trong quá trình truy nã cho các đồng chí trong đoàn Bộ An ninh nước bạn.
Đợt tập huấn này nhằm giúp nâng cao hiệu quả phối hợp trong công tác truy bắt đối tượng truy nã giữa công an hai nước trong thời gian tới.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện xử lý một cá nhân có hành vi dùng chiêu trò chữa bệnh bằng nhân điện.
Đây là Trần Thế Quốc, trú tại phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã bị đội an ninh công an thành phố Buôn Ma Thuột xử lý về hành vi vi phạm trong lĩnh vực y tế và báo chí xuất bản.
Bước đầu, cơ quan an ninh làm rõ từ năm 2012 cho đến nay, Trần Thế Quốc đã mở nhiều lớp học trái phép, truyền dạy cái gọi là chữa bệnh bằng nhân điện cho nhiều người.
Và đã tự sao chép tài liệu, đĩa VCD bán cho các học viên để lấy tiền.
Tại nhà của Trần Thế Quốc, lực lượng an ninh đã thu giữ nhiều tài liệu như sách, hình ảnh, đĩa với nội dung hướng dẫn tập luyện trường sinh học.
Để chữa bệnh bằng nhân điện.
tại nhà của trần thế quốc lực lượng an ninh đã thu giữ nhiều tài liệu nhiều sách hình ảnh đĩa với nội dung hướng dẫn tập luyện trường sinh học